Liên quan đến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 sắp tới, Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Đã yêu cầu các trạm thu phí sử dụng đường bộ có phương án tăng cường bố trí nhân viên bán vé, mở cửa trạm để giải quyết ủn tắc.
Tổng cục Đường bộ yêu cầu các đơn vị rà soát, bổ sung hệ thống báo hiệu đường bộ, tổ chức giao thông.
Phân luồng hợp lý để phương tiện lưu thông an toàn, thông suốt, giải tỏa các điểm có nguy cơ ùn tắc giao thông.
Nhà đầu tư BOT, VEC yêu cầu các trạm thu phí sử dụng đường bộ có phương án tăng cường bố trí nhân viên bán vé.
Tăng số cửa thu soát vé, mở cửa trạm để giải quyết ùn tắc hoặc phân luồng khi cần thiết.
Điều tiết giao thông tránh gây ùn tắc, đồng thời dừng thi công các công trình trong dịp nghỉ lễ.